Mỗi dịp tháng 5 về, khu di tích quốc gia đặc biệt Kim Liên ở xã Kim Liên, huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An.
Lại nhộn nhịp đón hàng ngàn đồng bào và du khách trên mọi miền Tổ quốc.
Về đây tham quan, tưởng nhớ Chủ tịch Hồ Chí Minh, vị cha già của dân tộc.
Tháng 5 là thời điểm đẹp nhất để du khách mọi miền hành hương về thăm quê Bác.
Lúc này những đầm sen đã nở rộ, tỏa ngát hương thơm ngào ngạt.
Năm nay kỷ niệm 130 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Có rất nhiều đoàn cựu chiến binh, nhân dân từ các tỉnh phía Bắc.
Những đoàn khách từ miền Nam, miền Trung, những cụ ông cụ bà.
Những thanh thiếu niên nhi đồng khắp mọi miền Tổ quốc đều chung một tâm trạng xúc động bồi hồi.
Khi được nghe thuyết minh về cuộc đời hoạt động của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Thì đây là lần đầu tiên tôi đến cái khu di tích Kim Liên.
Và cái cảm xúc của tôi thì nó rất là dạt dào.
Và thật sự là cảm xúc tôi rất là khâm phục.
Rất là yêu quý.
Và rất là quý mến những cái tình cảm cũng như là những cái hình tượng của các cái kỷ niệm mà của bác để lại.
Để là qua đó thì chúng tôi thấy rằng là cần phải lao động, học tập và sống như thế nào.
Để mà chúng ta xứng đáng hơn với là một người con, một người cháu của Bác Hồ.
Về đây thì chứng kiến cái cuộc sống của Bác rất là giản dị và đơn sơ.
Thì em cảm thấy rất là xúc động.
Bác là một người mà kể cả trong cuộc sống đời thường chúng ta cũng xứng đáng để học hỏi.
Bởi vì tất cả những phẩm chất của Bác từ cuộc sống giản dị và đời thường.
Và tất cả mọi cái khung cảnh ở đây thì đều rất là thân thuộc.
Về với khu di tích Kim Liên, du khách sẽ được ngắm nhìn những hiện vật gắn liền với tuổi thơ Bác Hồ.
Một nơi bình dị đã sinh ra một nhân cách lớn, một vị lãnh tụ thiên tài của dân tộc.
Quê Bác tháng 5 trở thành điểm đến quen thuộc của mỗi người con trên mọi miền Tổ quốc.
Nơi hội tụ tình cảm của đồng bào chiến sĩ cả nước và bạn bè khắp năm.